với tổng phương tiện ba sáu trăm linh bốn hai trăm linh chiếc

Buýt sử dụng nhiên liệu thân thiện với môi trường như khí dầu mỏ hóa lỏng, khí nén tự nhiên hay năng lượng điện. Thưa quý vị, liên quan đến vấn đề về y tế và sức khỏe, đổ mồ hôi được xem là hoạt động sinh lý bình thường.
Nhằm đào thải nhiệt dư thừa để duy trì cơ thể luôn ở mức 37 độ, đảm bảo an toàn cho các cơ quan bên trong.
Tuy nhiên, đổ mồ hôi quá nhiều là bệnh lý khó điều trị, mặc dù không nguy hiểm nhưng nó ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của bệnh nhân.
Vì vậy mà phương pháp điều trị mới đang được Bệnh viện Bình Dân triển khai giúp nhiều bệnh nhân thay đổi cuộc sống.
Bệnh viện Bình Dân tp Hcm vừa triển khai kỹ thuật phẫu thuật cắt thần kinh giao cảm chi phối việc tiết mồ hôi của lòng bàn chân.
Giúp giải quyết triệt để tình trạng đổ mồ hôi chân. Đây là một kỹ thuật khó và có nguy cơ gặp rủi ro trong quá trình phẫu thuật.
Bệnh lý đổ mồ hôi chân sau khi mình điều trị thì riêng về trong ca mổ, thực sự đây là một kỹ thuật khó và chuyên sâu.
Cấu trúc thần kinh giao cảm nằm sát trên cột sống thắt lưng.
Đi bên cạnh là hai cấu trúc cực kỳ quan trọng là động và tĩnh mạch chủ bụng.
Mà khi tổn thương thì mình có thể dẫn đến chuyện đe dọa tính mạng cho người bệnh.
Nên đòi hỏi một kỹ thuật mổ khá chuyên sâu mà không phải đơn vị nào cũng thực hiện được.
Đó là cái vấn đề về kỹ thuật mổ.
Còn về người bệnh thì thường ca mổ xong bệnh nhân có thể tỉnh lại và trở về cuộc sống bình thường ngay sau khi ca mổ.
Có nghĩa là khi mổ xong ngày hôm sau bệnh nhân có thể đi lại vận động và hiệu quả ngay lập tức.
Là sau khi chúng ta mổ xong khoảng chừng một vài tiếng sau là chân bệnh nhân bắt đầu khô và ấm.
Cho đến nay, bệnh lý đổ mồ hôi chân vẫn chưa có phương pháp điều trị tối ưu.
Trước nay người bệnh thường phải chấp nhận chung sống với nó bởi không nghĩ có thể điều trị được.
Như bệnh nhân này đã được phẫu thuật mồ hôi tay thành công từ 20 năm trước.
Nhưng đôi chân vẫn không ngừng tiết mồ hôi.
Vì thời điểm đó chưa có kỹ thuật phẫu thuật.
Mồ hôi chân khiến anh khá mặc cảm.
Cái chứng mồ hôi chân này nó ảnh hưởng tới công việc và cuộc sống của em á.
Thì em đi làm nó ảnh hưởng đến cái môi trường xung quanh đó.
Với lại khi mà mình đi chơi thể thao hay hoạt động ngoài trời nó ảnh hưởng đến mình, làm mình giảm cái độ tự tin của mình đi.
Nên quyết định lên phẫu thuật tuyến mồ hôi chân này.
Thì hiện tại cái chân phẫu thuật bên phải của em nó đã không còn ra mồ hôi nữa.
Anh em cũng thấy tự tin hơn.
Đầu tiên là mình biết kỹ thuật mổ.
Tay thì mình điều trị dứt rồi.
Thì sau này có theo dõi thì cũng lên dò chừng là mình cũng muốn mổ cho nó xong.
Thì vô tình đọc bài báo thì mình thấy là có cái kỹ thuật này.
Thì mình lên đăng ký mình mổ.
Với kỹ thuật mới này, những người mắc chứng đổ mồ hôi tay chân từ nay.
Có thêm hy vọng, tự tin hơn trong giao tiếp, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Tuy nhiên, phương pháp này vẫn có một số tác dụng phụ sau phẫu thuật.
Như đổ mồ hôi bù ở một vị trí khác trên cơ thể như vùng bụng dưới, vùng lưng, v.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Dịch Nam Thăng Long thuộc tuyến đường vành đai 3 thành phố Hà Nội. Tham dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cùng sự tham gia đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải. Dự án cầu cạn đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long được khởi công xây.

một lái xe vi phạm đi ngược chiều trên đường cao tấp vừa bị cục cảnh sát giao thông phạt mười bảy triệu đồng

kéo theo một ô tô khác bị hỏng vi phạm đi ngược chiều trên cao tấp
Ngoài mức phạt trên thì đơn vị sẽ tạm giữ phương tiện 7 ngày theo đúng quy định. Trước đó vào lúc 13 giờ ngày 11 tháng 10, đội 3 làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình. Khi đến km 219 theo hướng Hà Nội Ninh Bình, đã phát hiện tài xế thường trú huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định điều khiển xe ô tô biển số 18N 5429 kéo theo một ô tô khác bị hỏng, vi phạm đi ngược chiều trên cao tốc. Đây là hành vi vi phạm giao thông đáng lên án và không chỉ tiềm ẩn nguy cơ mất tai nạn giao thông cho mình mà còn cho các
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Mưa lũ đã làm cho 27 người chết, mất tích và bị thương.
Nhiều thiệt hại nghiêm trọng tại các tỉnh ở khu vực miền Trung.
Và đây là thống kê từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 10 tháng 10, mưa lũ đã khiến cho 9 người thiệt mạng.
Quảng Trị 3 người, Thừa Thiên Huế 2, Quảng Ngãi 1, Gia Lai 1, Đắk Lắc 1 và Quảng Nam 1.
Một người mất tích tại Quảng Trị là 7, Đà Nẵng 3, Gia Lai 1.
Bảy người bị thương tại Quảng Bình 1, Thừa Thiên Huế.
Gần 33.400 nhà bị thiệt hại, trong đó 4 nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Có 93 điểm bị sạt lở trên các tuyến quốc lộ.
Đường sắt Bắc Nam đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế bị ngập.
Mét tỉnh lộ bị sạt lở.
Với nông nghiệp có 224 hectare lúa bị ngập.
Hơn 880.000 hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Hơn 58.000 con gia cầm bị chết cuốn trôi.
Điểm trường bị ngập tại Quảng Trị là 1, Đà Nẵng 11 và Quảng Nam là 30.
Hơn 9.000 mét bờ biển sạt lở.
Thừa Thiên Huế là 9.050 m, Quảng Trị là 10 m.
Tại Quảng Nam, mưa lớn đã khiến cho nước lên nhanh ở các vùng rốn lũ.
Gây nguy hiểm đến tính mạng tài sản của người dân.
Cùng với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Lực lượng cảnh sát đường thủy băng qua dòng lũ tìm được người dân.
Còn mắc lại để sơ tán đến nơi an toàn.
Từ chiều qua 11 tháng 10, phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động lực lượng phương tiện sẵn sàng ứng trực sơ tán người dân.
Trong tình huống khẩn cấp.
Đến trưa cùng ngày, nước lũ lên nhanh.
Cano của lực lượng đã liên tục di chuyển khắp các địa bàn bị ngập.
Để tìm kiếm, đưa người vùng nguy hiểm đi sơ tán.
Tại khu vực thôn Đàn Hạ, xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh.
Nước ngập sâu hơn 1 mét, có nơi gần 2 mét.
Nhà cửa của người dân chìm hẳn trong nước.
Nhiều khu vực nước chảy khá xiết, lực lượng cứu hộ phải căng dây.
Bơi vào nhà đưa áo phao cho người dân rồi tìm cách đưa bà con lên thuyền.
Hàng chục người dân đã được đưa đến nơi an toàn.
Trong bối cảnh mưa lớn vẫn đang tiếp diễn, nước có nguy cơ dâng cao hơn.
Hàng chục người dân chủ yếu là người già và trẻ em.
Trong đó có một trẻ mới có 2 tháng tuổi tại thôn Đàn Hạ.
Và Đàn Long, xã Tam An, huyện Phú Ninh đến nơi an toàn.
Hiện nay lực lượng cảnh sát đường thủy vẫn đang tiếp tục.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương để giúp dân khi cần thiết.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và cơn bão số 6.
Mực nước sông tiếp tục dâng cao và gây ngập lụt trên diện rộng.
Tại các tỉnh miền Trung.
Tại huyện miền núi Hướng Hóa của tỉnh Quảng Trị.
Ngoài 4 người mất tích thì trong chiều ngày 10 tháng 10.
Đã có thêm một học sinh đuối nước do dùng phao cứu sinh tự chế.
Như vậy là tỉnh Quảng Trị đã có 3 người chết do mưa lũ.
Và 6 người mất tích trong tổng số 15 người chết, 7 người mất tích tại miền Trung.
Điều này cho thấy tai nạn đuối nước xảy ra tại các xã miền núi.
Đang có chiều hướng gia tăng mà nguyên nhân phần lớn.
Vẫn do sự chủ quan của người dân trước diễn biến thất thường của mưa lũ.
Theo thông tin ban đầu, trưa ngày 10 tháng 10.
Em HBL, 14 tuổi, trú tại khóm Vĩnh Đông, thị trấn Lao Bảo.
Đã dùng một chiếc phao tự chế để ra nghịch nước.
Trong lúc chơi thì không may phao bị lật dẫn đến mất tích.
Nhận được tin báo, công an huyện đã triển khai nhanh lực lượng.
Để tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đến chiều cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được tìm thấy.
Ở khu vực gần nhà.
Đây cũng là một thực trạng đáng báo động ở các xã miền núi.
Trong những ngày diễn ra mưa lũ.
Thực tế đã có rất nhiều trường hợp người dân sử dụng bè tự chế.
Từ thân chuối, thân cây, ghép tạm hay ruột xe ô tô như thế này.
Để di chuyển tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Tự chế ra cái phao để mà đi trên nước trong cái mùa mưa lũ.
Là rất là nguy hiểm và đáng lo ngại.
Và qua cái sự việc của ngày hôm qua xảy ra tại trên địa phương của chúng tôi.
Thì tôi thấy đây là một sự việc rất là đáng tiếc, rất là đau lòng.
Trong công tác phòng chống bão lụt ở trên địa bàn.
Đặc biệt là trên địa bàn của tôi trực tiếp quản lý.
Thì tôi cảm thấy là người dân ở đây là đang vẫn còn một số người.
Là không ý thức được vấn đề mà sử dụng pháo tự chế.
Người ta phao tự chế, người ta sử dụng một cách là bừa bãi.
Không có mục đích, mục đích chỉ là chơi.

Như Hướng Tân, Hướng Lộc, xã Húc, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã có 4 người khác cùng mất tích.
Tất cả đều là lái đò qua sông suối, đập tràn, khu vực lòng hồ thủy điện.
Thì lũ xuống bất ngờ cuốn trôi.
Do nước lớn, dòng chảy thay đổi liên tục và chảy xiết.
Nên công tác tìm kiếm nạn nhân cũng là một trở ngại lớn.
Vậy nên công tác tuyên truyền đến từng người dân về mức độ nguy hiểm.
Trong lúc này là việc làm cấp thiết.
Đây là một cái vấn đề mà gia đình.
Và xã hội cần phải quan tâm hơn nữa.
Vấn đề gia đình, đặc biệt vấn đề gia đình.
Cần phải là nhắc nhở con em trong một lúc xảy ra.
Mặc dù địa phương đã có tuyên truyền rất là kỹ lưỡng và chặt chẽ.
Huy động toàn bộ lực lượng chức năng.
Nhất là lực lượng công an chính quy, công an xã.
Chúng ta là huy động 4 tại chỗ.
Phối hợp cùng với coi như là cấp ủy chính quyền tuyên truyền vận động nhân dân.
Khắc phục hậu quả.
Không đến nơi.
Là cái vùng xung yếu.
Ảnh hưởng nguy hiểm đến tính mạng.
Tránh trường hợp đáng tiếc như vừa rồi là có 4 trường hợp mất tích và một trường hợp đuối nước.
Theo dự báo, trong những ngày tới sẽ tiếp tục có mưa lớn.
Gây ngập lụt trên diện rộng.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần phải tự giác.
Nâng cao ý thức.
Trang bị phao cứu sinh khi sử dụng ghe xuồng.
Qua các khu vực nước sâu chảy xiết.
Tuyệt đối không để con em sử dụng bè tự chế.
Đi lại để bảo vệ.
An toàn tính mạng.